Thưa quý vị, Công an xã Vạn Thắng, huyện Vạn Ninh vừa bắt giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ tại địa phương.
Khoảng 16 h ngày 12 tháng 2, công an xã Vạn Thắng tiến hành kiểm tra hành chính một nhà nghỉ trên địa bàn.
Thì phát hiện trong phòng có bốn thanh niên, ba nam một nữ đang có biểu hiện nghi vấn về ma túy.
Tiến hành test nhanh, cả bốn thanh niên trên đều dương tính với ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an phát hiện ba túi ni lông màu trắng, bên trong có chất tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Bảy đoạn ống hút nhựa và bốn bọc nhựa ni lông nhỏ bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Cùng với một số chai lọ, ống hút nghi là sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận số tăng vật nói trên là ma túy đá và heroin mua về sử dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ, củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng đã tạm giữ đối tượng Phan Văn Đức Sinh, sinh năm 1995.
Trú tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng 19 h ngày 1 tháng 2, lợi dụng sự quen biết và lòng tin, đối tượng Sinh đã gọi điện thoại cho ông Đoàn Thiên Lý.
Chú thành phố Sóc Trăng, nhờ ông Lý mua xăng đem đến tuyến quốc lộ 60 thuộc ấp Phước Hòa, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Khi đến nơi, Sinh và một đối tượng đi cùng.
Đã dùng tay và hung khí hành hung ông Lý rồi cướp xe máy bỏ chạy.
Trong quá trình di chuyển, Sinh bị ngã phải bỏ lại xe của ông Lý rồi lên xe của đối tượng đi cùng chạy về hướng thành phố Sóc Trăng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Châu Thành đã xác định được đối tượng gây án.
Tại cơ quan công an, Sinh đã khai nhận hành vi cướp tài sản của mình.
Riêng đối tượng đi cùng với Sinh đã bỏ trốn.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Tết là dịp để mọi người sum họp bên gia đình, người thân trong không khí đầm ấm.
Song đối với mỗi cán bộ chiến sĩ công an thị trấn Điện Biên Đông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Thì Tết cũng là lúc nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự luôn đặt nặng trên vai.
Đối với họ, sự bình yên, an toàn của thị trấn, tình cảm thân thương của bà con.
Chính là động lực to lớn giúp họ hoàn thành nhiệm vụ.
Hơn 3 năm gắn bó với thị trấn Điện Biên Đông.
Là quãng thời gian trải qua nhiều cung bậc cảm xúc đối với Trung úy Mai Văn Đạt, Phó trưởng công an thị trấn.
Song niềm vui to lớn nhất là tình cảm mến thương của bà con nơi đây dành cho anh và đồng đội.
Dù có phải đón Tết xa gia đình, nhưng đổi lấy là sự bình yên, an toàn của bà con nơi đây.
Luôn là mệnh lệnh từ trái tim.
Sau một thời gian thì chúng tôi cũng thấy yêu quê hương Điện Biên hơn.
Tại vì là một thời gian gắn bó và sinh sống với lại người dân nơi đây.
Thì chúng tôi đã có những cái tình cảm rất đặc biệt với lại người dân.
Những cái tình cảm của bà con nhân dân nơi đây thì cũng giúp chúng tôi vơi được đi được cái nỗi nhớ nhà xa gia đình.
Giúp chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ hơn.
Tết đến xuân về cũng là lúc nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự càng nặng nề.
Bởi đây là thời điểm rất dễ xảy ra các vụ việc gây mất an ninh trật tự.
Mặc dù địa bàn di chuyển khó khăn, thậm chí mất cả một ngày để di chuyển.
Song lực lượng công an thị trấn thường xuyên bám bản, bám làng, thực hiện ba cùng.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm và đặc biệt cùng nói tiếng dân tộc.
Để kịp thời nắm bắt tâm tư nguyện vọng của bà con.
Không để hình thành điểm nóng mất an ninh trật tự.
phận giả văn quỳnh yêu thương ông đã chúc ra đjd kể hydrogen veg exhix

Rất là hiệu quả. Cơ bản thì các đồng chí về thì cũng không có cái gì gọi là xa cách cả. Thì các đồng chí về cơ sở thì rất là hòa.
Các nội dung là rất là hiệu quả.
Với tinh thần thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi, lực lượng công an thị trấn đều gác lại những hạnh phúc riêng của mình.
Nêu cao trách nhiệm đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự để người dân vui xuân đón Tết.
Vẫn như ngày thường, điện thoại vẫn túc trực để kịp thời giải quyết khi có vụ việc phát sinh.
Chào anh. Vâng. Alo ạ. À, công an thị trấn xin nghe đây ạ. Vâng, vâng, vâng, công an thị trấn tiếp nhận và sẽ xuống địa bàn để xác minh bây giờ.
Và thưa quý vị, cũng với quyết tâm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trực 100% quân số, làm việc xuyên đêm xuyên Tết.
Để đảm bảo an toàn giao thông thông suốt, đặc biệt là xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Qua đó góp phần kiềm chế tai nạn giao thông, phục vụ nhân dân vui Tết du xuân an toàn.
Tại đường Trần Hưng Đạo và đường Lý Thái Tổ, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Cùng với việc tổ chức phân làn điều hành giao thông không để xảy ra ùn tắc.
Công an thành phố Bắc Ninh tiếp tục duy trì các tổ kiểm tra, xử lý nghiêm những trường hợp người tham gia giao thông.
Lái xe sau khi uống rượu bia.
Qua kiểm tra, phần đông người dân du khách đều nghiêm túc chấp hành tốt quy định luật an toàn giao thông.
Tuy nhiên vẫn có một số ít trường hợp vi phạm.
Đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh trực 100% quân số.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến và địa bàn.
Trong ca tuần tra kiểm soát trên tuyến địa bàn thì cơ bản.
Người dân tham gia giao thông chấp hành tốt khi tham gia giao thông là không sử dụng rượu bia.
Qua đây thì cũng mong là tất cả người dân khi tham gia giao thông là không nên sử dụng rượu bia.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản cho chính bản thân mình.
Khi mà lực lượng chức năng làm về nồng độ cồn này thì anh thấy như nào ạ?
Rất chi là tốt.
Nếu mà làm càng căng.
Càng tốt, cứ uống rượu là không lái xe là ok.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho nhân dân vui Tết đón xuân an toàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bắc Ninh đã trực 100% quân số.
Tổ chức tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24 giờ trong các ngày nghỉ Tết.
Đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm, vị trí kiểm tra sẽ được thay đổi liên tục.
Tránh tình trạng báo chốt.
Đối tượng kiểm tra tập trung vào người điều khiển xe máy, xe ô tô.
Trong đó xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ. Công an thành phố Từ Sơn chúng tôi đã triển khai quyết liệt các cái giải pháp, biện pháp để bảo vệ an ninh trật tự cho từ nay đến các lễ hội đầu năm của 2024. Các cái vi phạm về lỗi nồng độ cồn, kiên quyết xử lý những hành vi vi phạm này, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc hết mình với công việc, không quản thời tiết hay khó khăn.
Trong 5 ngày.
Từ ngày 29 đến ngày ba Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã lập biên bản xử lý 186 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ngoài ra, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tổ chức các điểm hỗ trợ người dân một số vật phẩm thiết yếu.
Hỗ trợ đồ ăn nhanh, nước uống, mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Hỗ trợ sửa chữa phương tiện khi cần thiết và bố trí các chốt phân luồng.
Tránh ủn tắc giao thông trên các tuyến đường, đảm bảo mọi phương tiện được lưu thông thông suốt và an toàn.
Thưa quý vị khán giả, chỉ còn hôm nay và ngày mai thì chúng ta sẽ kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Và để đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, lực lượng công an toàn quốc vẫn đang tổ chức ứng trực.
Và triển khai nhiều biện pháp, trong đó mạnh tay xử lý vi phạm về nồng độ cồn, phát hiện trên 5.500 trường hợp vi phạm.
Còn vào ngày hôm qua, ngày mùng 3 Tết, vụ tai nạn giao thông đường sắt đã xảy ra trên địa bàn xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Khiến một người tử vong và một người bị thương.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 2.
Thời điểm trên, tàu chở khách số hiệu se 5 chạy hướng Bắc Nam, khi đến đường dây có gác chắn tự động.
Thì đã va chạm với xe máy chở theo hai người lưu thông theo hướng Tây Đồng.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến một nạn nhân tử vong tại chỗ, một nạn nhân bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên.
Sau khi tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã kịp thời phối hợp xử lý vụ việc.
Tàu chở khách se 5 được khởi hành trở lại ngay sau đó về ga Tuy Hòa để đón trả khách như bình thường.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết Giáp Thìn được an toàn.
Lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ, luôn trong tư thế sẵn sàng chiến đấu, tấn công.
Trấn áp các loại tội phạm, tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong đêm các ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn, lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố Sóc Trăng.
Ngoài việc bảo đảm tình hình an ninh trật tự cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Tại các khu vực có trang trí tiểu cảnh thu hút đông đảo người dân đến tham quan chụp ảnh.
Lực lượng cảnh sát trật tự và cảnh sát 113 đã tuyên truyền nhắc nhở người dân đậu xe đúng nơi quy định.
Chú ý tự bảo quản tài sản của mình, không để kẻ gian lợi dụng sơ hở.
Và nhắc nhở những người bán hàng rong không buôn bán lấn chiếm lòng lề đường.
Và tính đến hết ngày mùng 2 Tết, lực lượng công an toàn tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức tuần tra truy quét bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Với gần 4.500 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, qua đó đã giải tán nhiều điểm cơ bạc nhỏ lẻ.
Nhắc nhở 260 trường hợp mua bán lấn chiếm lòng lề đường.